Trước việc nhiều nông dân tỉnh Bình Phước đã đua nhau chặt bỏ những cây trồng khác để trồng mít thái.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước vừa có khuyến cáo người dân không trồng ồ ạt để tránh hệ lụy về sau.
Khuyến cáo này được đưa ra khi giá mít Thái từ đầu năm đến nay liên tục tăng bất thường.
Nếu như giá mít năm trước giao động từ 12 đến 15 đồng một kg thì nay tăng lên từ 45 đến 50 đồng một kg.
Nhiều nông dân Bình Phước đã đua nhau chặt bỏ những cây trồng khác để trồng mít.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước khuyến cáo người dân không nên chạy theo giá thị trường khi chưa nắm kỹ nguồn thu.
Trước đó tại Bình Phước cũng đã xuất hiện tình trạng chuối tăng giá đột biến, người dân cũng chặt bỏ cây trồng khác để trồng chuối.
Tuy nhiên khi chuối thu hoạch thì thương lái không mua hoặc mua với giá rất rẻ, dẫn đến tình trạng nông dân lỗ nặng.